Thị xã Tân Uyên, tỉnh Bình Dương thông báo ai có thông tin liên quan đến vụ việc báo ngay cho cơ quan điều tra công an thị xã Tân Uyên theo số điện thoại 06503 656 254 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất để có thể nhanh chóng bắt giữ các đối tượng.